Tại Hà Nội, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật và Thư viện Quốc gia Việt Nam phối hợp tổ chức giới thiệu bộ sách Đường Thời đại.
Đây là bộ tiểu thuyết lịch sử gồm 21 tập của tác giả Đặng Đình Loan.
Các chuyên gia, các nhà nghiên cứu đã nêu bật được sự công phu và giá trị lịch sử của bộ tiểu thuyết Đường Thời Đại.
Là người trực tiếp tham gia chiến đấu tại chiến trường Bình Trị Thiên trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Tác giả Đặng Đình Loan đã dồn công sức và tâm huyết trong nhiều năm xây dựng bộ tiểu thuyết.
Với khoảng 10.000 trang sách, Đường Thời Đại chứa đựng một khối lượng tư liệu đồ sộ về chiến tranh Việt Nam.
Bộ tiểu thuyết khắc họa rất thực, gắn liền với các sự kiện giai đoạn lịch sử của đất nước và thời đại.
Thông qua cuốn sách, nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật mong muốn cung cấp cho độc giả thêm những tư liệu tham khảo.
Có giá trị trong việc tìm hiểu, nghiên cứu về lịch sử Việt Nam nhằm bồi đắp thêm lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc.